Chuyển sang tin tức quốc tế. Vào ngày hôm qua, phát biểu tại hội nghị cấp cao ASEAN Cộng 3 giữa các nước thành viên ASEAN và các đối tác Đông Bắc Á, gồm Hàn Quốc, Trung Quốc và Nhật Bản, Tổng thống Hàn Quốc Yoon Suk Yeol bày tỏ hy vọng các cơ chế hợp tác ba bên giữa Hàn Quốc với Trung Quốc và Nhật Bản sẽ sớm được tái kích hoạt.
Tổng thống Yoon suk yeol khẳng định Hàn Quốc sẽ đóng vai trò tích cực trên cương vị Chủ tịch Hội nghị Thượng đỉnh Hàn Trung Nhật và điều phối viên đại diện ba nước trong khuôn khổ ASEAN Cộng 3 trong năm nay.
Ông cũng nhấn mạnh hy vọng sớm tái kích hoạt các cơ chế hợp tác ba bên, trong đó có hội nghị thượng đỉnh Hàn Trung Nhật.
Ba nước láng giềng Đông Bắc Á đã không tổ chức hội nghị thượng đỉnh ba bên trong gần 3 năm qua, sau hội nghị gần nhất tại Trung Quốc vào tháng 12 năm 2019. 힘에 의한 일방적인 현상 변경은 결코 용인되어서는 안 될 것입니다.
Tổng thống Hàn Quốc cũng lưu ý năm nay là tròn 25.

Từ đó đến nay, ASEAN Cộng 3 đã đóng vai trò to lớn trong việc tăng cường quan hệ hợp tác thực chất giữa ASEAN và khu vực Đông Bắc Á.
Trong bối cảnh thế giới và khu vực đang đối mặt với nhiều thách thức, ông Yoon suk yeol nhấn mạnh.
Việc củng cố quan hệ hợp tác giữa ASEAN và ba đối tác Đông Bắc Á sẽ giúp các bên cùng vượt qua những cuộc khủng hoảng hiện nay, góp phần vì hòa bình và thịnh vượng của cộng đồng quốc tế.